Nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, chiều nay Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của cựu chiến binh Việt Nam trong các cuộc kháng chiến của dân tộc.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đã ghi nhận những thành tích của hội.
Kể từ khi thành lập, các hoạt động của hội đã phát huy bản chất bộ đội Cụ Hồ.
Các cấp hội đã triển khai có hiệu quả các phong trào thi đua, góp phần vào công cuộc xóa đói giảm nghèo, giữ gìn an ninh trật tự, tích cực xây dựng Đảng, chính quyền vững mạnh.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam thường xuyên phối hợp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện các chương trình giám sát phản biện xã hội như giám sát thực hiện chính sách người có công, giám sát đánh giá sự hài lòng của người dân đối với các thủ tục hành chính công.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn chúc Hội Cựu chiến binh Việt Nam tiếp tục đổi mới hoạt động, thực sự trở thành chỗ dựa vững chắc của các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân. Trước mắt tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6 vào trung tuần tháng 12 năm 2017.